Những ngày này, theo lời kêu gọi của các cấp ủy Đảng, chính quyền, nhân dân.
Nhiều cơ quan đơn vị trong tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt đầu tổ chức.
Quyên góp giúp đỡ những hộ nghèo, hộ chính sách sắp phải di rời khỏi khu di tích Kinh Thành Huế.
Nỗ lực này nhằm giúp những hộ nghèo, neo đơn, hộ chính sách có ngôi nhà khang trang.
Ấm áp hơn khi đến nơi ở mới.
Dù biết di rời ra khỏi đất di tích, những người dân này sẽ được khép lại cuộc sống tạm bợ.
Kéo dài hàng chục năm qua. Xong đến nơi ở mới, bắt đầu cuộc sống mới như thế nào?
Với họ vẫn là những nỗi lo không dễ có ngay lời giải.
Tỉnh đã vận dụng các chế độ để mỗi hộ dân khi di rời sẽ được nhận ít nhất là 130 triệu đồng.
Tiền hỗ trợ tái định cư.
Các hộ nghèo, người già neo đơn, hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nếu có nguyện vọng, tỉnh sẽ đảm nhận một phần xây nhà theo mẫu đã có sẵn.
Gồm một trệt, một gác lửng với chi phí khoảng 230 triệu đồng.
Bảo đảm các hộ dân không phải ở trong những ngôi nhà tạm nhếch nhác khi đến nơi ở mới.
Dự kiến đến đầu tháng 12 năm 2019, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ di rời đợt đầu tiên.
Với khoảng gần 500 hộ, trong đó có gần 40 hộ nghèo.